Tại Hà Nội, Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Nông dân Việt Nam lần thứ 7, nhiệm kỳ 2019.
Đã chính thức khai mạc với sự tham dự của 999 đại biểu ưu tú, đại diện cho hơn 10 triệu hội viên Hội Nông dân Việt Nam.
Dự đại hội có Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí lãnh đạo Hội Nông dân qua các thời kỳ.
Đại hội lần thứ 7 Hội Nông dân Việt Nam là đại hội của tinh thần dân chủ, đoàn kết, đổi mới, trí tuệ và hội nhập.
Qua 88 năm hình thành và phát triển, được Đảng và Bác Hồ lãnh đạo rèn luyện.
Hội Nông dân Việt Nam đã có những đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp cách mạng nước nhà, là cầu nối tin cậy giữa Đảng, Nhà nước và giai cấp nông dân.
Ngày nay, với vai trò là chủ thể của công cuộc phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới.
Hội Nông dân Việt Nam và các cấp đã ý thức sâu sắc vai trò của mình đối với đất nước.
Vượt qua khó khăn, thách thức, các cấp hội đã đổi mới nội dung, phương thức hoạt động.
Đề ra nhiều chủ trương giải pháp mới, thiết thực, tổ chức hoàn thành cơ bản các mục tiêu chỉ tiêu đề ra.
Từ những thành quả đã đạt được, đại hội lần này tiếp tục khẳng định niềm tin, sự trung thành tuyệt đối của giai cấp nông dân với Đảng.
Nắm bắt sâu sắc tâm tư nguyện vọng của nông dân, thực hiện thành công 5 mục tiêu lớn của đại hội.
Khẳng định thực hiện công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp, nông thôn là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Phát biểu tại đại hội, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định thành tích của nông dân Việt Nam và Hội Nông dân là rất to lớn, góp phần vào thành công chung của cả nước.
Thời gian qua, mặc dù ngành nông nghiệp nước ta phải đối mặt với nhiều khó khăn, chịu ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, ô nhiễm môi trường và sự cạnh tranh khốc liệt của thị trường nông sản thế giới, nhất là xu thế bảo hộ mậu dịch.

chủ tịch nước nguyễn phú trọng đã khẳng định thành tích của nông dân việt nam và nhà nước